Ngày 1 tháng 8, đoàn công tác của Ủy ban Tư pháp do đồng chí Lê Thị Nga.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với tỉnh Yên Bái nhằm khảo sát, đánh giá kết quả 15 năm thực hiện nghị quyết số 40.
Của Bộ Chính trị về chiến lược cải cách tư pháp đến năm 2020, tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị số 33.
Của Ban Bí thư về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với tổ chức và hoạt động của luật sư.
Kết luận buổi làm việc, Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội Lê Thị Nga ghi nhận, đánh giá cao.
Những kết quả mà tỉnh Yên Bái đạt được sau 15 năm thực hiện nghị quyết số 49 và chỉ thị số 33 của Ban Bí thư.
Trong thời gian tới, Yên Bái cần tiếp tục quán triệt, thực hiện các nhiệm vụ cải cách tư pháp.
Theo tinh thần nghị quyết số 49, kết luận số 92 và chương trình công tác cải cách tư pháp.
Giai đoạn 2017 2020 của Ban Chỉ đạo Trung ương, nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động.
Của Ban chỉ đạo cải cách tư pháp cấp tỉnh, xây dựng đội ngũ cán bộ tư pháp tinh gọn, chất lượng.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ, tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với tổ chức và hoạt động luật sư.
Công tác quản lý nhà nước, nâng cao chất lượng hoạt động của luật sư theo yêu cầu cải cách tư pháp.